Để góp phần thực hiện mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng như kế hoạch đã đề ra, phát triển công nghệ thông tin là một yếu tố không thể thiếu.
Trong đó phải kể đến phát triển ứng dụng công nghệ điện toán đám mây.
Bởi theo dự đoán, công nghệ này sẽ phát triển cực kỳ mạnh mẽ trong 4 năm tới và việc triển khai phần mềm qua nền tảng điện toán đám mây sẽ dần trở thành mặc định.
Vậy công nghệ này có những đặc điểm gì và sẽ có hiệu quả ra sao khi ứng dụng vào cuộc sống?
Mời quý vị theo dõi phóng sự của truyền hình nhân dân. Trước đây anh Duy thường sử dụng ổ cứng để lưu trữ văn bản.
mình rất là ninh động lúc mà mình đi đâu mình cũng có thể lấy được
Tiện lợi vì không gian nó rất là lớn, mình lưu trữ được rất nhiều file và mình rất là linh động, lúc mà mình đi đâu mình cũng có thể lấy được, nó không phải cầm một cái laptop quá to và nó làm việc đa nền tảng từ điện thoại, laptop lẫn iPad các thứ rất là tiện lợi.
Đối với anh Tuân, chủ một cửa hàng cặp túi da tại Hà Nội, thì việc sử dụng được công nghệ điện toán đám mây đem lại rất nhiều thuận lợi trong việc quản lý công việc của cửa hàng.
Đặc biệt mỗi khi không có mặt tại cửa hàng, anh Tuân vẫn có thể quản lý được số lượng hàng, thời gian giao hàng cũng.
Như những phản hồi của khách hàng về sản phẩm.
Sau một thời gian thì mình làm nó vất vả quá, mình quyết định lên trên mạng tìm những cái công ty, những cái bên mà nó sử dụng cái nền tảng website trên điện toán đám mây này.
Và nó phải dễ dàng cho người sử dụng, đặc biệt là với người không biết gì về website như mình.
Thì khi mà mình thử rất nhiều bên thì mình thấy rằng cái nền tảng điện toán đám mây của bên Bigweb thì đã giúp cho mình làm một website rất đơn giản.
Mọi đơn hàng mà trên website thì mình không cần phải cửa hàng, mình biết ngay có đơn hàng.
Mình chỉ cần check một ngày khoảng 2 lần thôi, một lần buổi sáng, một lần buổi chiều.
Thì mình sẽ check xem là các đơn hàng được các bạn nhân viên kiểm tra chưa, đã xác nhận với khách hàng chưa, đã giao hàng chưa.
Theo các số liệu thống kê, Việt Nam hiện nay đứng đầu Đông Nam Á về chi tiêu cho các dịch vụ công nghệ điện toán đám mây, tăng 64,4% mỗi năm.
Một người Việt Nam chi 1,7 đô la Mỹ một năm cho các dịch vụ về công nghệ này.
Điện toán đám mây đang được dự báo sẽ được các cá nhân, doanh nghiệp, cơ quan tại Việt Nam.
Cũng như trên thế giới ứng dụng mạnh trong thời gian tới.
Theo đánh giá của tôi thì cái xu thế về điện toán đám mây hiện nay ở Việt Nam đang được đánh giá rất là cao.
Do Việt Nam đang có khoảng 50 triệu thuê bao internet và hầu hết đều là thuê bao internet băng thông rộng.
Đây là cái yếu tố khá là tiên quyết cho cái việc sử dụng các cái dịch vụ trên nền tảng điện toán đám mây.
Ngoài ra thì theo số liệu thống kê mới đây thì có khoảng Việt Nam có khoảng trên 1.500 các cái công ty khởi nghiệp.
và có đến chín mươi của các công ty khởi nghiệp
Trong số đó là các công ty khởi nghiệp liên quan đến lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đây sẽ là cái nguồn cung khổng lồ cho các cái dịch vụ liên quan đến nền tảng điện toán đám mây.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra, dần chuyển hóa toàn bộ thế giới thực thành thế giới số qua các công nghệ tiên tiến.
Trong đó, điện toán đám mây đóng vai trò nền tảng kiến tạo.
Có tác động lớn đến nhịp độ và lợi thế cạnh tranh của các cá nhân, doanh nghiệp và tổ chức.
Sự phát triển của điện toán đám mây được cho là yếu tố thúc đẩy tăng trưởng của lưu lượng truyền dữ liệu thông qua hàng tỷ người dùng đang sử dụng các thiết bị di động.
Bởi lẽ điện toán đám mây cho phép các ứng dụng bớt lệ thuộc vào mạng hạ tầng.
Tiết kiệm cho người dùng khi mà không cần đầu tư vào hệ thống phần cứng.
Vì vậy, Việt Nam cần có một chiến lược đầu tư bài bản đúng đắn để có thể theo kịp với xu thế, phát triển và ứng dụng công nghệ đầy tiềm năng này.